Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Trương Thanh Trường.
Còn gọi là Trường Anh và Trương Thanh Trường Em cùng chú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 6 tháng 3 năm 2024, Công an phường Vĩnh Hiệp và lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện và kịp thời ngăn chặn hai nhóm với hàng chục đối tượng.
Đa số là thanh thiếu niên chuẩn bị tụ tập để đánh nhau, thu giữ nhiều hung khí gồm dao, búa, chỉa tự chế các loại.
Đồng thời tiến hành mời các đối tượng có liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng của cả hai nhóm nói trên đã thừa nhận hành vi chuẩn bị hung khí và thống nhất cùng đồng bọn để đi đánh nhau gây thương tích để giải quyết mâu thuẫn với nhau.